Chiều nay ngày 18 tháng 12, tại phần xét hỏi trong phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án Tổng công ty Viễn thông Mobile Phone.
Mua 95% cổ phần của công ty cổ phần nghe nhìn toàn cầu AVG.
Trả lời câu hỏi của đại diện Viện Kiểm sát, bị cáo Nguyễn Bắc Son, cựu Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông thừa nhận.
Minh đã vi phạm các quy định về quản lý đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng như cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã truy tố.
Trả lời câu hỏi của đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, bị cáo Nguyễn Bắc Son thừa nhận nội dung truy tố trong cáo trạng.
Về tội danh vi phạm quy định về quản lý và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng là chính xác.
Toàn bộ quá trình khai báo tại cơ quan điều tra cũng như quá trình đối chất tại trại giam, bị cáo được bảo đảm quyền lợi, có được ghi âm ghi hình.
Bị cáo Nguyễn Bắc Son cũng thừa nhận vai trò chỉ đạo xuyên suốt của mình trong vụ án, nhưng phủ nhận mình đã thúc đẩy để dự án được hoàn thành trong năm hai.
Trước sự phủ nhận của bị cáo Nguyễn Bắc Son, đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại phiên tòa đã trình chiếu hai văn bản có bút phê của bị cáo Nguyễn Bắc Son.
Một là bút phê bảo đảm triển khai trong năm tài chính 2015 như đề nghị của Tổng công ty trong dự án tại công văn số 2678 ngày 14 tháng 12 năm 2015 của Văn phòng Chính phủ.
Hai là bút phê chuyển vụ quản lý doanh nghiệp để sớm đề xuất tại công văn số 106 ngày 23 tháng 12 năm 2015 của Mobile Phone.
Thực tế chỉ 2 ngày sau, ngày 25 tháng 12 năm 2015, bị cáo Nguyễn Bắc Son đã quyết liệt chỉ đạo Mobile Phone tiến hành ký thỏa thuận và hợp đồng chuyển nhượng cổ phần AVG.
Bị cáo Nguyễn Bắc Son bày tỏ mong muốn được gặp gia đình và luật sư để khắc phục hậu quả.
Bị cáo Nguyễn Bắc Son cũng từ chối sự bảo vệ của các luật sư đối với tội danh nhận hối lộ.
Bị cáo Nguyễn Bắc Son đồng thời khẳng định không ai chủ mưu cầm đầu trong vụ án này.
Song cũng đề nghị hội đồng xét xử và viện kiểm sát xem xét hoàn cảnh yếu tố xảy ra vụ án để các bị cáo trong vụ án được hưởng tình tiết giảm nhẹ trách nhiệm hình sự.
Tương tự bị cáo Nguyễn Bắc Son, bị cáo Phạm Thị Phương Anh, Phó Tổng Giám đốc phụ trách tài chính kế toán Mobile Phone cũng xúc động bày tỏ việc khai báo thành khẩn, trung thực, cố gắng khắc phục hậu quả đã xảy ra để hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Hội đồng xét xử tuyên bố kết thúc phần xét hỏi. Sáng ngày 20 tháng 12, phiên tòa tiếp tục với phần tranh luận. Đại diện Viện Kiểm sát sẽ trình bày bản luận tội và đề nghị mức án đối với từng bị cáo.